Để tiếp tục ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có công điện về đề nghị các tỉnh thành phố chịu ảnh hưởng tiếp tục thực hiện các biện pháp ứng phó với mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ.
Cùng với đó, Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó thiên tai công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai dịch bệnh, bảo đảm an ninh trật tự, sẵn sàng hỗ trợ ứng cứu người dân trong mưa lũ để hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Thưa quý vị, tại Hà Tĩnh và Nghệ An, mưa lớn kéo dài cộng với việc điều tiết lũ tại các hồ chứa thủy điện đã khiến cho các vùng hạ du bị ngập sâu. Đặc biệt, một số tuyến quốc lộ trọng điểm đã bị sạt lở, sụt lún nghiêm trọng.
Và hiện nay mực nước trên các sông ngàn sâu, ngàn phố, mực nước xu thế lên và có còn dưới mức báo động 1. Mưa lớn vẫn đang còn diễn ra, cộng với việc điều tiết nước xả lũ của các hồ chứa và thủy điện trong những ngày nguy cơ ngập lũ trên diện rộng là rất lớn.
Sau khi nghe tin hồ Kẻ Gỗ tăng mức điều tiết lũ, nhiều gia đình ở xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã chủ động di chuyển lúa gạo lên cao.
Lương thực, thực phẩm cũng được các gia đình chuẩn bị sẵn sàng đề phòng khi lũ lụt kéo dài. Các lực lượng chức năng đã hỗ trợ người dân vùng lũ di rời tài sản đến nơi an toàn.
Gia đình chúng tôi đã soạn tất cả cái lúa gạo là lên cao và các vật dụng ví dụ như xe máy rồi là xe đạp điện là cũng đã đưa đi gửi ở vùng lân cận.
Do mưa lớn kéo dài cộng với việc điều tiết lũ của các hồ chứa nên vùng hạ du các huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, Kỳ Anh đã bị ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét.
Một số tuyến đường trọng điểm đã bị sạt lở, chia cắt cục bộ. Hiện hồ Kẻ Gỗ, thủy điện Hố Hô đã nâng mức điều tiết lũ nên có khả năng mực nước lũ sẽ tăng lên.
Địa phương đã chủ động cho bà con kê cao các đồ đạc cũng như là khảo sát các cái địa điểm để có thể di dời bà con, và khi có nguy cơ xảy ra thì sẽ chủ động huy động các phương tiện để di dời bà con.
Mùa lũ năm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã đưa vào sử dụng nhà văn hóa cộng đồng kết hợp tránh lũ bão nên người dân rất yên tâm.
Hiện Hà Tĩnh đã xây dựng phương án di rời người dân vùng thấp trũng, ngập sâu đến nơi tránh trú an toàn, sẵn sàng nhân lực, phương tiện để ứng cứu kịp thời khi nước dâng cao.
hà tĩnh đã đưa vào sử dụng nhà văn hóa cộng đồng kế cao các lô đạc cùng những lơ khảo sát các địa điểm để có khả năng mức nước lũ sẽ tăng lên

Còn tại tỉnh Nghệ An, mưa lũ đã gây sạt lở đất và chia cắt nhiều tuyến đường tại huyện Con Cuông, Kỳ Sơn, Diễn Châu.
Theo thống kê trên địa bàn Nghệ An, có khoảng trên 20 điểm sạt lở núi lớn nhỏ trên các tuyến đường.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị quản lý giao thông huy động nhân lực và thiết bị máy móc tiến hành san sạt lở núi.
Trên các tuyến đường, đảm bảo lưu thông bước một, yêu cầu các đơn vị quản lý giao thông canh trực, cảnh báo người tham gia giao thông tại các điểm sạt lở núi.